Tại Cao Bằng, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Cao Bằng.
Tổ chức lễ phát động thực hiện thí điểm bộ tiêu chí ứng xử trong gia đình.
Bộ tiêu chí này nhằm khắc phục các vấn nạn liên quan đến hôn nhân gia đình đang có chiều hướng gia tăng.
Cao Bằng là một trong số 12 tỉnh thành phố trong cả nước được lựa chọn thực hiện thí điểm.
Bộ tiêu chí ứng xử trong gia đình gồm tiêu chí ứng xử chung và các tiêu chí ứng xử cụ thể.
Tiêu chí ứng xử chung gồm tôn trọng, bình đẳng, yêu thương, chia sẻ.
Tiêu chí ứng xử cụ thể bao gồm tiêu chí ứng xử vợ chồng, của cha mẹ với con, ông bà với cháu.
Của con với cha mẹ, cháu với ông bà, của anh chị em.
Từng tiêu chí lại có những nội dung cụ thể như giữa vợ chồng, trung thủy, nghĩa tình, chăm sóc nhau.
Cùng có trách nhiệm trong nuôi dạy con, làm việc nhà, đóng góp tài chính gia đình.
Lắng nghe, cùng nhau thảo luận những vấn đề chung.